Huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vốn nổi tiếng với làng nghề mây tre đan lá.
Tuy nhiên, những năm trở lại đây, các sản phẩm mây che đan của làng nghề lại đang đối mặt với nhiều khó khăn.
Sản phẩm làm ra khó tiêu thụ trong khi nguyên liệu ngày càng đắt và khan hiếm.
Đang đặt ra nhiều thách thức đối với thợ thủ công nơi đây.
Gia đình anh Lê Văn Lý đã gắn bó với nghề sản xuất mây tre được 20 năm.
Trước kia trung bình mỗi năm gia đình anh bán ra thị trường 1.000 cái.
Nhưng năm nay lại chỉ được 300 đến 500 cái.
Anh Lý cho biết, các nguồn nguyên liệu lúc trước được cung cấp tại chỗ với giá thành rẻ.
Nhưng hiện nay, do thu nhập từ việc trồng tre trúc thấp dẫn đến tình trạng khan hiếm nguyên liệu.
Nhiều cơ sở phải mua nguyên liệu từ các thương lái từ biên giới với giá thành tương đối cao. Làm nghề giờ khó khăn rồi, tre trúc rồi giờ mua cũng khó khăn, mua đồ ở đâu về không.
Giá nguyên liệu cao khiến cho giá sản phẩm bán ra thị trường cũng tăng theo.
Do đó, các sản phẩm ngày càng trở nên khó tiêu thụ ngoài thị trường.
Còn đời sống của các gia đình theo làng nghề sản xuất mây tre nơi đây cũng gặp nhiều khó khăn.
Nhiều hộ gia đình phải làm thêm các công việc khác mới đủ duy trì cuộc sống.
Tôi kiến nghị với nhà nước là phải tìm được cái nguồn nguyên liệu ở trong nước nhiều hơn.
Tại vì bây giờ là nguyên liệu chỉ chủ yếu là nhập ở các nước như ở bên nước bạn.
Láng giềng là nước Campuchia về.
Là chủ yếu. Với lại là một phần nữa là vốn của nhà nước cho rất thấp.
Tôi đề nghị nhà nước cho vay vốn cao hơn một xíu để chúng tôi có thể là trang trải được công việc của chúng tôi nhiều hơn.
Bài toán đặt ra cho các cơ quan chức năng ở địa phương là cần sớm triển khai các cơ chế chính sách phù hợp.
Để bảo trợ, bảo tồn, khuyến khích làng nghề sản xuất mây tre huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Vượt qua khó khăn và phát triển trong thời gian tới.